Thực hiện hành vi cướp giật tài sản của thiếu nữ bị thiểu năng, đối tượng Nori, 34 tuổi, quê ở tỉnh An Giang, đã bị công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, Nori đang trên đường đi bán chăn màn dạo tại tuyến đường Trường Sơn Đông thuộc thôn Mang Hin, xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì phát hiện một thiếu nữ 16 tuổi bị bệnh thiểu năng đang ngồi một mình trước nhà, tay cầm điện thoại.
Nori đến cướp giật điện thoại di động rồi lên xe máy tẩu thoát. Nhận được tin báo, công an xã Sơn Long khẩn trương xác minh.
Truy xét camera dọc đường và phát hiện đối tượng cùng với tang vật trên đường chạy trốn tại khu vực giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Kon Tum.
Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo pháp luật.